Năm 2019 là năm thứ năm tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia theo hướng lấy kết quả vừa để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vừa làm cơ sở để tuyển sinh đại học và cao đẳng.
Và sau những bất cập của kỳ thi năm 2018 tại một số địa phương và trong đó có Sơn La, đến nay thì công tác an ninh và tổ chức thi đã được siết chặt hơn.
Tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều giải pháp để kỳ thi diễn ra bảo đảm an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Công tác an ninh là một trong những vấn đề được đặc biệt quan tâm tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Chính vì vậy, việc chấm bài thi trắc nghiệm do Bộ Giáo dục và Đào tạo trực tiếp chỉ đạo và giao cho các trường đại học chủ trì, có sự giám sát của thiết bị camera 24 trên 24 giờ.
Đặc biệt tại Sơn La, công tác bảo đảm an ninh trật tự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2019 được lực lượng công an và các ban ngành chức năng tỉnh Sơn La kiểm tra liên tục và thường xuyên.

đặc biệt tại sơn la công tác bảo đảm an ninh trật tự kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười chín được lực lượng công an và các ban ngành chức năng tỉnh sơn la kiểm tra liên tục và thường xuyên
Ninh tại 33 điểm thi. Năm nay tỉnh có 6 trường đại học cao đẳng phối hợp tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại Sơn La. Mọi phương án bảo đảm an ninh, an toàn cho kỳ thi đã được tính đến. Trong đó, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố có trách nhiệm phối hợp với các ngành chức năng đóng trên địa bàn, chuẩn bị tốt mọi điều kiện phục vụ cho kỳ thi.